Tổng cục Thuế vừa cho biết, hơn 10 tháng qua, tình hình nợ đọng thuế tại một số địa phương có xu hướng tăng dần lên.
Đặc biệt là nợ có khả năng thu tăng lên ở các khoản thuế bảo vệ môi trường, thuế giá trị gia tăng, thuế tiêu thụ đặc biệt và các khoản thu liên quan đến đất.
Theo báo cáo, tổng số nợ thuế đến cuối tháng 10 năm 2019 là khoảng 83.400 tỷ đồng.
Trong đó số tiền nợ thuế có khả năng thu là hơn 43.500 tỷ đồng.
Nợ thuế không còn khả năng thu là gần 40.000 tỷ đồng.
Tính đến cuối tháng 10 vừa qua, số nợ thuế thu được gần 28.000 tỷ đồng.
Đạt hơn 71% tổng nợ có khả năng thu tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2018, tăng 0,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tỷ lệ tổng nợ trên tổng ước thu nội địa năm 2019 này ở mức 7%, cao hơn 2% so với yêu cầu của chính phủ.
Cần những giải pháp đồng bộ đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra và thu hồi nợ đọng thuế.